Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp đồng chí Salvador Valdes Mesa.
Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cuba đang có chuyến thăm Việt Nam.
Và dự các hoạt động kỷ niệm 45 năm chuyến thăm của lãnh tụ Cuba Fidel Castro tới vùng giải phóng miền Nam Việt Nam.
Phát biểu tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang chúc mừng những nỗ lực đổi mới quan trọng.
Mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Cuba đã đạt được trong việc chuyển giao thế hệ lãnh đạo.
Và xây dựng hiến pháp theo định hướng chủ nghĩa xã hội, phù hợp với hoàn cảnh của Cuba.
Tin tưởng quá trình cập nhật hóa mô hình phát triển sẽ giúp Cuba đạt được thêm nhiều thành tựu kinh tế xã hội quan trọng trong thời gian tới.
Tạo thế và lực cho đất nước, nâng cao vị thế của Cuba tại khu vực và trên thế giới.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định Việt Nam coi trọng, quyết tâm tiếp tục củng cố.
Tăng cường quan hệ đoàn kết anh em và hợp tác toàn diện giữa Đảng, Nhà nước, nhân dân hai nước.
Vui mừng quan hệ Việt Nam Cuba tiếp tục được củng cố và phát triển toàn diện.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang hoan nghênh hai bên đã phối hợp chặt chẽ để tổ chức lễ kỷ niệm 45 năm.
Chuyến thăm của lãnh tụ Cuba Fidel Castro tới vùng giải phóng miền Nam Việt Nam tháng 9 năm 1973, tháng 9 năm 2018.
Đồng chí Salvador Valdes Mesa cũng bày tỏ vui mừng tới thăm Việt Nam và tham dự kỷ niệm 45 năm.
Chuyến thăm của lãnh tụ Cuba Fidel Castro tới vùng giải phóng miền Nam Việt Nam.
Đồng chí Salvador Valdes Mesa đánh giá cao tình đoàn.
Kết hữu nghị giữa hai dân tộc, bày tỏ khâm phục những thành tựu đổi mới to lớn về mọi mặt của Việt Nam.
Và cho biết chuyến thăm lần này của đoàn với mong muốn học hỏi kinh nghiệm đổi mới của Việt Nam.